Cầu Cái Đôi Vàm bắc qua sông và ra cửa biển Cái Đôi Vàm thuộc huyện Phú Tân, tỉnh Cà Mau sắp hoàn thành.
Nhưng bị lún trụ và bất ngờ sập nhịp chính rơi xuống chắn ngang sông.
Vụ việc xảy ra vào 9 giờ sáng nay ngày 21 tháng 12.
Nhiều người dân ở hai bờ sông Cái Đôi Vàm, gần khu vực công trình xây dựng cầu vượt sông Cái Đôi Vàm.
Nghe tiếng bê tông rơi xuống nước, trụ chính lún dần kéo theo nhịp giữa sập rơi xuống nước.
Nhưng hình ảnh âm thanh vụ sập phát ra từ trước nên người dân cố di chuyển tàu bè ra xa.
Người dân cũng di tản nên không gây thiệt hại về người.
Tại hiện trường, trụ dưới bị lún sâu khoảng 4 mét, kéo theo sập hai nhịp giữa.
Trong đó có một nhịp giữa rơi xuống nước chắn ngang dòng sông Cái Đôi Vàm.
Cơ quan chức năng huyện Phú Tân đã giăng dây cảnh báo người dân không qua lại khu vực.
Vừa xảy ra sự cố sập cầu nhằm đảm bảo an toàn cho người và phương tiện.
Được biết, công trình này đã xây dựng cơ bản hoàn thành, đang tiến hành lắp lan can cầu.
Đơn vị thi công đang tiến hành đánh giá thực trạng, tìm nguyên nhân và giải pháp khắc phục sự cố.
Công trình xây dựng cầu Cái Đôi Vàm là công trình giao thông cấp 3.
Với tổng nguồn vốn đầu tư từ ngân sách trên 54 tỷ đồng.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn tập đoàn thương mại vận chuyển xây dựng Sưởng Thành Phú thi công.